Những ngày qua, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai liên tục phát hiện tình trạng xe khách chở quá số lượng trên quốc lộ 1A đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đáng nói là nhiều xe có số khách cao hơn gấp đôi so với quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, đối với các trường hợp nhồi nhét hành khách, ngoài xử lý nghiêm, đơn vị còn phối hợp với các cơ quan chức năng.
Bố trí xe dự phòng để vận chuyển hành khách tiếp tục hành trình về quê đón Tết.